Tuyến đường xuống cấp trầm trọng nhưng lượng xe tải trọng lớn chở cát, vật liệu xây dựng chạy nườm nượp qua lại khiến hiện trạng của con đường càng trở nên tồi tệ hơn.
Xe tải cỡ lớn đã khó lưu thông, mỗi khi có mưa xuống thì xe máy của người dân không đi nổi, phải dắt bộ về nhà.
Tình cảnh này đã diễn ra nhiều năm qua với sự bất lực của chính quyền địa phương.
Tình trạng này thì nó đã kéo dài từ khá lâu rồi. Đặc biệt là tại cái khu vực vùng cảng Quyền Lương thì có nhiều các cái cơ quan đơn vị doanh nghiệp đang hoạt động tại đó trên cả hai địa bàn của phường Yên Sở và phường Trần Phú.
Và các cái có duy nhất một cái con đường là đường từ cái đê Hữu Hồng ra đến cái cổng cảng Khuyến Lương, thì tất cả các phương tiện đều tập trung qua lại đây.
Những năm 2013, 2014 thì Ủy ban quận cũng kiến nghị.
Thành phố cũng như Sở Giao thông rất nhiều lần thì cũng có một Sở Giao thông cũng đã xuống cải tạo sửa chữa được khoảng 200 mét. Thế tuy nhiên.
Và cũng như các doanh nghiệp ngoài bãi cũng đã xã hội hóa làm phần đường bằng bê tông.
Tuy nhiên là không có hệ thống thoát nước, sau đó một thời gian sử dụng đi lại thì con đường lại tiếp tục xuống cấp.
Qua tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, được biết tuyến đường này thuộc thẩm quyền quản lý của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Trong nhiều năm qua, tuy đã được duy tu sửa.

Trên đường. Rất nhiều lần chúng tôi cũng đã có những cái đề nghị, đề xuất là được cơ quan có thẩm quyền có những cái quan tâm trùng tu, cải tạo, nâng cấp cái tuyến đường này một cách đồng bộ để làm sao mặt đường nó êm thuận và có những cái hệ thống tiêu thoát nước đảm bảo.
Thì sẽ giải quyết được cơ bản cái vấn đề về bụi bẩn, ô nhiễm môi trường như ý kiến của nhân dân phản ánh.
Ủy ban quận đã chỉ đạo trực tiếp hai ủy ban nhân dân hai phường, đặc biệt là phường Trần Phú, nơi có tổ dân cư ở.
Thì là thứ nhất có cái gặp gỡ bà con.
Cái là làm việc trực tiếp mời.
Các doanh nghiệp đến từ công an quận cũng có một buổi họp làm việc trực tiếp cả các doanh nghiệp.
Và cũng như Ủy ban nhân dân hai phường mời các doanh nghiệp ra và yêu cầu các doanh nghiệp phải có cái sự cam kết phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Trong cái công tác bảo vệ về an toàn giao thông cũng như là đảm bảo vệ sinh môi trường, đóng góp có nghĩa vụ đóng góp tài chính.
Để thực hiện cái biện pháp là tưới rửa đường hàng ngày.
Đó là cái mà quận đã có cái văn bản chỉ đạo, cũng như là quận cũng có rất là nhiều cái báo cáo đối với thành phố.
Để đề xuất rằng sớm được thực hiện cái tuyến đường này bằng nguồn ngân sách của thành phố đã có cái kế hoạch.
Theo quyết định số 5166.
Con đường vào cảng Khuyến Lương bị xuống cấp nghiêm trọng đã ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân xung quanh khu vực này.
Cũng như tiềm ẩn nhiều nguy hiểm về vấn đề giao thông.
Việc cải tạo nâng cấp đường vào cảng Khuyến Lương là mong muốn chính đáng của người dân quanh đây.
Và cũng là công việc cần phải được chính quyền địa phương quan tâm, gấp rút thực hiện. Hy vọng.
Trong thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội có phương án giải quyết dứt điểm.
Để người dân tổ 21 phường Trần Phú, quận Hoàng Mai được sống trong môi trường trong lành.
Cùng các hoạt động đi lại được thuận lợi.